Giới chức Israel và Liban cho biết lực lượng Israel và phong trào Hezbollah tại Liban đã gia tăng hoạt động pháo kích và phóng tên lửa vào các mục tiêu khác nhau tại khu vực biên giới chung giữa hai nước.
Vụ đụng độ mới nhất này khiến một số nước lo ngại xung đột có nguy cơ lan rộng tại khu vực Trung Đông.
Phong trào Hezbollah tuyên bố đã bắn hạ một máy bay không người lái của Israel gần biên giới giữa nước này và Liban vào rạng sáng ngày 18 tháng 11.
Trong khi đó, quân đội Israel cho biết đã đánh chặn một tên lửa phóng nhằm vào máy bay không người lái của nước này.
Hezbollah sau đó bắn tiếp 25 quả rocket vào các thị trấn ở miền Bắc Israel.
Giới chức Liban cũng cho hay Israel đã không kích một tòa nhà trong khu công nghiệp gần thị trấn Nabatieh và khẳng định đây là một trong những cuộc không kích sâu nhất vào lãnh thổ Liban kể từ khi xung đột Hamas-Israel bùng phát vào ngày 7 tháng 10 vừa qua.
Tuy nhiên, phía quân đội Israel chưa đưa ra bình luận về thông tin này.
Theo thống kê, ít nhất 90 người đã thiệt mạng tại Liban do giao tranh tại khu vực biên giới kể từ tháng trước, trong đó đa số là các tay súng Hezbollah và ít nhất 10 dân thường.
Về phía Israel, 6 binh sĩ và 3 dân thường đã thiệt mạng. Đây là đợt bạo lực đẫm máu nhất kể từ cuộc xung đột giữa Hezbollah và Israel năm 2006.